Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 đã cận kề.
Những ngày này, người Việt đang sinh sống tại các nước trên thế giới.
Cũng tổ chức nhiều sự kiện đầy ý nghĩa để hướng về quê hương.
Và cùng hòa chung vào niềm vui đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Tại nước Pháp, một sự kiện mang tên Trái tim Việt Nam.
Nhằm giới thiệu về đất nước, lịch sử, văn hóa và con người Việt Nam.
Kéo dài đến ngày 18 tháng 2, tức hết mùng 3 Tết.
Do Hội hữu nghị Việt Nam Loire Atlantic.
Và Hội Sinh viên Việt Nam tại thành phố Nantes tổ chức.
Sự kiện đang thu hút đông đảo công chúng Pháp đến tham gia.
Trong số các sự kiện được coi là điểm nhấn của Trái tim Việt Nam.
Kéo dài suốt gần 2 tuần qua là triển lãm giới thiệu trang phục 54 dân tộc.
Do ông Alain Dussab, người Pháp yêu mến Việt Nam.
Có thời gian sống ở Việt Nam trong thời gian dài sưu tập.
Và cho Hội hữu nghị Việt Nam Loire Atlantique mượn để trưng bày.
Trong suốt thời gian diễn ra sự kiện Trái tim Việt Nam.
Thì phải nói là xuống đây và cảm thấy là rất là cảm động.
Cũng như là rất là tự hào.
Vì sao? Bởi vì là thấy rằng là khi mà người Việt Nam.
Ở nơi nào cũng hướng về Tổ quốc.
Và người Việt Nam ở nơi nào cũng muốn giới thiệu với bạn bè.
Những cái nét hay, nét đẹp của đất nước.
Thì ở cái triển lãm này chúng ta có thể nhìn thấy.
Cái sự đa dạng của văn hóa Việt Nam.
Những cái phần rất là đẹp của từng miền của Việt Nam.
Đã được hội tụ ở đây, ở một nơi rất xa xôi với đất nước.
Triển lãm về các dân tộc Việt Nam rất thú vị.
Qua triển lãm, tôi đã hiểu biết nhiều hơn về những dân tộc thiểu số của các bạn.
Và đây là một nguồn thông tin bổ sung rất thú vị.
Cho những người đã và sắp có dịp thăm Việt Nam.
Rất nhiều bức ảnh có ý nghĩa, những bộ trang phục truyền thống.
Công cụ lao động của người dân các dân tộc Việt Nam rất độc đáo.
Ngoài ra, triển lãm ảnh của nhiếp ảnh gia Sebastien Lavan.
Về cuộc sống đời thường của người dân các dân tộc Việt Nam.
Với 65 bức ảnh chọn lọc trong số hàng nghìn bức ảnh của ông.
Thu hút đông đảo công chúng Pháp.
Tôi rất đam mê chụp ảnh, tìm hiểu và khám phá về con người Việt Nam.
Và sự đa dạng văn hóa của các dân tộc ở từng vùng miền trên đất nước của các bạn.
Tôi cũng là một trong những người đầu tiên chụp ảnh về đề tài này.
Để cho thế giới biết được và hiểu rõ hơn về văn hóa các vùng miền ở Việt Nam.
Trong vòng 22 năm trở lại đây.
Cũng để mọi người thấy được sự thay đổi rõ rệt của Việt Nam trong những năm vừa qua.
Chương trình văn nghệ với tên gọi Con rồng cháu tiên do.
30 nghệ sĩ không chuyên của Hội sinh viên Việt Nam tại thành phố Nantes.
Và các bạn Pháp biểu diễn cũng được khán giả Pháp đánh giá cao.
Đây cũng là chương trình sẽ dành biểu diễn đón Tết vào ngày 17 tháng 2 tới.